Năm 2014, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 89/2014 NDCP hướng dẫn việc xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Nghị định này đã có những thay đổi đáng kể so với quy định cũ, như danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú sẽ được xét tặng 3 năm một lần, thay cho quy định 2 năm một lần như trước năm 2000.
Bỏ tiêu chuẩn người được xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân phải được phong tặng nghệ sĩ ưu tú ít nhất 5 năm, nay chỉ yêu cầu đã được phong tặng nghệ sĩ ưu tú. Yêu cầu.
năm hai nghìn mười bốn chính phủ đã ban hành nghị định số tám mươi chín hai nghìn mười bốn ndcp hướng dẫn việc xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân nghệ sĩ ưu tú ít nhất năm năm thay cho quy định hai năm một lần như trước năm hai nghìn mười bốn
Đài truyền hình Việt Nam tổ chức đều được tính để xét phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú. Huy chương tại các cuộc thi do hội chuyên ngành cấp trung ương tổ chức cũng được quy đổi.

chuyên hình việt nam tổ chức đều được tính để xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân nghệ sĩ ưu tú huy trường tại các cuộc thi do hội chuyên ngành cấp trung ương tổ chức cũng được quy đổi